Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA có những thông tin chiến lược nào cần lưu ý?
Đây là nội dung đã được phổ biến đến các địa phương đầu tàu phía Bắc như Quảng Ninh, Hải Phòng, Hải Dương.
Trong buổi hội nghị diễn ra vào sáng nay tại Quảng Ninh, hội nghị do Bộ Công Thương phối hợp với địa phương tổ chức.
Có điều kiện rất tốt cả về cơ sở hạ tầng, hệ thống giao thông hoàn thiện và đường lối chính sách khá hoàn thiện.
Nên Quảng Ninh là địa phương đầu tiên được Bộ Công Thương chọn để tổ chức hội nghị phổ biến những cam kết của Hiệp định EVFTA và những điều cần lưu ý.
Quảng Ninh được kỳ vọng là địa phương đầu tàu trong việc triển khai và lan tỏa những nội hàm quan trọng về mặt chính sách theo cam kết của Hiệp định Thương mại Tự do này.
Tại hội nghị, lãnh đạo các địa phương cũng cho biết sẽ tiếp tục hoàn thiện thể chế chính sách để nâng cao vị thế của mình trong liên kết vùng.
Cũng như đảm bảo điều kiện tốt nhất để doanh nghiệp, người dân có thể tận dụng tốt nhất các cơ hội của.
Các hiệp định thương mại tự do, trong đó có EVFTA mang lại.